Trong khuôn khổ chương trình Diễn đàn Quốc gia nâng tầm kỹ năng lao động Việt Nam.
Chiều nay tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia, lễ khai mạc chuỗi các hoạt động bên lề diễn đàn đã được tổ chức.
Bao gồm các triển lãm ảnh thiết bị đào tạo giáo dục nghề nghiệp, ký kết thỏa thuận hợp tác ba bên.
Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, nhà trường, doanh nghiệp và các hội thảo chuyên đề về gắn kết nhà trường với doanh nghiệp.
Các hoạt động bên lề diễn đàn mang đến một không gian trải nghiệm phong phú và thực tế về giáo dục nghề nghiệp hiện nay.
Cũng như kết nối giữa các bên, giữa nhà trường và doanh nghiệp.
Nhằm thúc đẩy doanh nghiệp cùng tham gia vào công tác xây dựng lực lượng lao động chất lượng cho Việt Nam.
Đây cũng là cơ hội để doanh nghiệp chia sẻ những nút thắt trong thực tiễn hợp tác đào tạo nguồn nhân lực hiện nay.
Ngay tại hội thảo chuyên đề thực trạng và giải pháp gắn kết giáo dục nghề nghiệp với doanh nghiệp.
Có sự tham gia của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, VCCI và đại diện các doanh nghiệp.
Hiệp hội cũng đưa ra những khuyến nghị để đạt được mục tiêu chấm dứt tình trạng doanh nghiệp kêu ca chất lượng nhân lực.
Cơ chế chính sách chúng ta không chỉ là những ưu đãi về thuế.
Mà chúng ta phải có những giải pháp hỗ trợ kỹ thuật để chúng ta giúp nhà trường và doanh nghiệp hợp tác tốt với nhau.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng đẩy mạnh hỗ trợ khuyến khích về cơ sở hạ tầng.
Để các doanh nghiệp, nhất là các doanh nghiệp lớn, có thể tổ chức các cái trung tâm đào tạo nghề nghiệp ngay tại trong doanh nghiệp của mình.
Chúng ta phải sửa đổi một số những cái chính sách pháp luật hiện nay đang quy định để ưu đãi cho các doanh nghiệp tham gia vào các hoạt động giáo dục nghề nghiệp.
Nhưng mà cần phải có những cái hướng dẫn cụ thể hơn nữa để các doanh nghiệp có thể tận dụng được các cái chính sách ưu đãi đó từ phía cơ quan quản lý nhà nước.
Bên cạnh các giải pháp để gắn kết nhà trường và doanh nghiệp, thì đào tạo nguồn lực cho khởi nghiệp sáng tạo 4.
Tìm kiếm các mô hình cũng là nội dung được các chuyên gia thảo luận.
Ngày mai, Diễn đàn Quốc gia nâng tầm kỹ năng lao động Việt Nam sẽ chính thức khai mạc với sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ.
Hy vọng sau diễn đàn sẽ có một chỉ thị để thúc đẩy giáo dục nghề nghiệp trong bối cảnh mới.